Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cùng đoàn công tác của Trung ương đã đến thăm và chúc mừng lễ Giáng sinh tại Tòa Giám mục Giáo phận Buôn Mê Thuột và Ban đại diện Hội Thánh Tin Lành Việt Nam tại Đắk Lắk.
Tới thăm và chúc mừng Đức Giám mục Vinh Sơn Nguyễn Văn Bản, Giám mục chính Tòa giáo phận Buôn Mê Thuột.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đồng chí Trần Thanh Mẫn chúc Đức Giám mục Vinh Sơn Nguyễn Văn Bản và các linh mục, nam nữ tu sĩ, đồng bào Công giáo trong giáo phận luôn mạnh khỏe, nhận được nhiều hồng ân của Thiên Chúa và luôn gắn bó đồng hành trong khối đại đoàn kết dân tộc.
Thay mặt giáo phận Buôn Mê Thuột, Đức Giám mục Vinh Sơn Nguyễn Văn Bản trân trọng cảm ơn sự quan tâm của Đảng, Nhà nước, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Ban Tôn giáo Chính phủ, các cấp các ngành tỉnh Đắk Lắk và khẳng định với uy tín của mình sẽ tiếp tục động viên giáo dân thuộc giáo phận thực hiện tốt chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.